Theo Trung tâm Y tế Dự phòng Tp hcm, sau 3 tháng triển khai tiêm vaccine Combifi.
Trong chương trình tiêm chủng mở rộng tại thành phố.
Đã có hơn 23 liều vaccine được tiêm cho trẻ dưới 1 tuổi.
Theo đó, 23.000 liều vaccine Combifi được dùng để phòng 6 bệnh: bạch hầu, uốn ván.
Ho gà, viêm gan B, viêm màng não mủ do hít và bại liệt được tiêm cho trẻ dưới 1 tuổi.
Trong đó ghi nhận 1.321 trường hợp có phản ứng thông thường sau khi tiêm.
Không có ca tai biến nặng sau tiêm chủng.
Tuy nhiên, tỷ lệ tiêm vaccine Combifi còn thấp, chỉ có 5% số trẻ dưới 1 tuổi.
Được tiêm loại vaccine này, trong khi có khoảng 70% số trẻ được tiêm vaccine dịch vụ.
Qua đó cho thấy vẫn còn 25% số trẻ dưới 1 tuổi chưa được tiêm vaccine để phòng 6 bệnh.